Thưa quý vị và các bạn, theo thông tin từ Trung tâm Công nghệ Phòng chống dịch COVID-19 quốc gia.
Ứng dụng phòng chống dịch PC Covid đã được kích hoạt thêm tính năng tự động cảnh báo người dùng.
Nguy cơ tiếp xúc với F.
Trung tâm Công nghệ phòng chống dịch COVID-19 quốc gia cho biết, cụ thể, ứng dụng bc Covid sẽ gửi các thông báo.
Đến những người dùng từng đến địa điểm có f qua lịch sử quét mã QR, từng di chuyển phương tiện cùng f.
Qua khai báo di chuyển nội địa, tiếp xúc gần với F qua tính năng tiếp xúc gần trên pc covid.
Pc Covid sẽ cảnh báo người dùng nếu người dùng có quét mã QR cùng một địa điểm với F trong vòng 1 giờ đồng hồ.
Việc cảnh báo tự động cho người dân khi đến những địa điểm có F sẽ giúp mọi người chủ động theo dõi sức khỏe của mình.
Và có các biện pháp phòng chống dịch kịp thời để bảo vệ bản thân và người xung quanh.
Đến nay, PC Covid cung cấp cho người dùng các tính năng chính như cấp, quản lý mã QR cá nhân và địa điểm.
Quét mã QR, ẩn hiện thông tin mã QR, khai báo y tế, khai báo di chuyển nội địa, phản ánh của người dân.
Thông tin vaccine, thông tin xét nghiệm.
Đáng chú ý, PC Covid liên tục được bổ sung các tính năng, tiện ích thuận lợi cho người dùng.
Như cho phép người dùng có thể quét mã QR khi không có kết nối internet offline, khai báo y tế offline.
Gửi phản ánh offline và khai báo y tế nhanh.
Thống kê đến ngày 10 tháng 2, đã có hơn 25,3 triệu người dùng ứng dụng PC Covid.
Chiếm 36,85% dân số và 53,01% số máy điện thoại thông minh.
Top 10 tỉnh thành có tỷ lệ cài pc covid trên dân số cao nhất lần lượt là Bình Dương, Quảng Ninh.
Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Bắc Ninh, Bà Rịa Vũng Tàu, Hà Nội, Khánh Hòa, Đồng Nai và Bắc Giang.
Các địa phương có tỷ lệ ca bc covid thấp nhất gồm có Lai Châu, Bạc Liêu, Điện Biên.
Nghệ An và Hà Giang.